Trị. Thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện 9 ổ dịch mới, điều chỉnh nhiều biện pháp phòng chống. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật tin tức mới nhất gửi đến quý vị khán giả.
Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, mở đầu bản tin ngày hôm nay là thông tin liên quan đến chỉ đạo mới nhất.
Của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính về việc tiếp tục tăng cường thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Nằm trong công điện số 8149 CDVPCP mới nhất được phát đi vừa qua.
Công điện gửi các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương nêu rõ.
Để tiếp tục tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch, vừa phục hồi phát triển kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
chỉ đạo thực hiện nghiêm nghị quyết một trăm hai mươi tám ngày mười một tháng mười năm hai nghìn mười chín
Của chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Chỉ đạo, hướng dẫn Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID mười chín các cấp.
Chuẩn bị phương án, kịch bản phòng chống dịch trên địa bàn linh hoạt, khoa học, hiệu quả.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm những giải pháp phòng chống dịch.
Như xét nghiệm nhanh, cách ly kịp thời, điều trị hiệu quả.
Gắn với thực hiện tốt việc khôi phục, phát triển kinh tế xã hội.
Các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương chỉ đạo nâng cao năng lực hệ thống y tế.
Nhất là y tế cơ sở, chuẩn bị sẵn sàng thành lập ngay trạm y tế lưu động.
Ở những nơi dịch bùng phát, địa bàn dịch phức tạp, tổ chức tiêm chủng nhanh.
Kịp thời, hiệu quả ngay sau khi được phân bổ vaccine.
Bộ Y tế thực hiện phân bổ khẩn trương số vaccine đã tiếp nhận.
Chỉ đạo các địa phương tổ chức tiêm vaccine ngay khi nhận được.
Đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả.
Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng tổ chức lực lượng hỗ trợ các địa phương.
Tiêm vaccine nhanh nhất có thể.
Các bộ, ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Ubnd các cấp tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tại cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Nhất là tại bệnh viện, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay, bến xe.
Yêu cầu thực hiện nghiêm an toàn covid.
Đẩy mạnh tuyên truyền người dân tiếp tục thực hiện 5K.
Không vì đã tiêm vaccine mà lơ là, chủ quan, xử lý nghiêm vi phạm về phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Tiếp tục giả soát, thực hiện nghiêm chính sách hỗ trợ người dân.
An sinh xã hội.
Đảm bảo kịp thời, hiệu quả, đúng đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị, thời gian này cả nước ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 tăng lên hẳn.
Hàng ngày với nhiều ổ dịch lớn tại khắp các tỉnh thành.
Trước diễn biến dịch COVID-19 phức tạp, Bộ Y tế chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát.
Xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao, nhất là những người về từ các địa bàn dịch cấp độ ba bốn.
Theo cập nhật đến 16 h ngày 7 tháng 11 của Bộ Y tế, cả nước ghi nhận 7.646 ca mắc COVID-19 mới.
Gồm 15 ca nhập cảnh.
Và 7.631 ca ghi nhận trong nước, tăng 151 ca so với ngày trước đó, tại 56 tỉnh, thành phố.
Đáng chú ý, gần một nửa số ca mắc 3.332 ca được phát hiện trong cộng đồng.
Trước diễn biến dịch tiếp tục phức tạp, Bộ Y tế chỉ đạo ngành y tế các địa phương tăng cường.
Chủ động giám sát, xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao, nhất là những người về từ các địa bàn.
Có dịch cấp độ 3, 4, các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh, tổ chức cách ly.
Theo dõi sức khỏe phù hợp và xử lý kịp thời.
có sức khỏe phù hợp và xử lý kịp thời các ổ dịch covid mười chín theo đúng hướng dẫn của bộ y tế
Hà Nội đã tổ chức diễn tập hoạt động mô hình trạm y tế lưu động tại phường Giảng Võ.
Trạm y tế lưu động có 5 nhiệm vụ chính, gồm quản lý, theo dõi người nhiễm covid mười chín.
Tại nhà và cộng đồng, xét nghiệm covid mười chín, tiêm chủng vaccine phòng chống covid mười chín.
Truyền thông về COVID-19, khám, điều trị, cấp thuốc cho người mắc các bệnh khác.
Với hơn 1.000 ca mắc mới ghi nhận, thành phố Hồ Chí Minh đã lập các.
Đội phản ứng nhanh, kích hoạt 40 trạm y tế lưu động với y bác sĩ do các trung tâm y tế.
Quận huyện và bệnh viện đảm trách, các bệnh viện công lập và bệnh viện tư nhân.
Lập danh sách bác sĩ, điều dưỡng dự bị tham gia trạm y tế lưu động trước ngày 8 tháng mười một.
Sẵn sàng hỗ trợ quận, huyện chăm sóc và quản lý F tại nhà khi được điều động.
Tỉnh Bắc Giang thiết lập vùng phong tỏa, cách ly y tế toàn bộ huyện Yên Thế để thực hiện.
Các biện pháp cần thiết trong phòng chống dịch COVID-19 từ 18 h ngày 6 tháng 11 năm 2021.
Bình Thuận lập lại chốt kiểm soát dịch COVID-19 tại vùng đỏ, vùng cam.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 8 tháng 11, các hoạt động trên địa bàn thành phố Phan Thiết và huyện Hàm Thuận Bắc.
Sẽ áp dụng các biện pháp hành chính hoạt động theo cấp độ 4 vùng đỏ.
Hai địa phương này sẽ dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng, không tổ chức.
Các hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời, việc cưới, hiếu hỉ.
Các nhà hàng, quán ăn, quán nước giải khát chỉ được bán mang về.
Các dịch vụ cắt tóc, làm đẹp, phòng tập thể hình, yoga, bóng đá, bán vé số cũng ngừng hoạt động.
Riêng thành phố Phan Thiết, bắt đầu từ ngày 7 tháng 11, người dân trên địa bàn không đi ra khỏi nhà.
Từ 19 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Số ca mắc mới vẫn cao, đồng bằng sông Cửu Long đẩy nhanh tiêm vaccine cho toàn dân.
Theo đó, trong nhiều ngày qua, tỉnh Bạc Liêu đã huy động lực lượng đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho người từ mười tám tuổi trở lên.
Hiện toàn tỉnh có hơn 532.800 người được tiêm mũi 1, đạt tỷ lệ gần 80%.
Và hơn 156.200 người được tiêm mũi 2, đạt tỷ lệ gần 24%.
Tại tỉnh Hậu Giang, qua 3 ngày triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ đủ 12 đến dưới 18 tuổi.
Toàn tỉnh đã tiêm được cho hơn 67.800 trường hợp, đạt hơn 96% kế hoạch.
Trong đó huyện Châu Thành, Phụng Hiệp, thị xã Long Mỹ.
Tiêm vượt tỷ lệ do lượng trẻ em đến tiêm thực tế lớn hơn so với thống kê trước đó.
Trong khi đó, tỷ lệ tiêm vaccine của Đồng Tháp vẫn còn thấp, trong khi dịch bệnh đang có chiều hướng gia tăng.
Tỷ lệ tiêm mũi 1 của Đồng Tháp hơn 904.500 liều, tương ứng với hơn 66% dân số.
Và mũi 2 đạt hơn 612.000 liều, đạt hơn 45% dân số.
Liên quan đến số ca mắc có xu hướng tăng lên mỗi ngày hiện nay, để đảm bảo an toàn cho người dân trước sự lây lan mạnh.
Các địa phương đã điều chỉnh phương án phòng dịch để ứng phó với dịch bệnh trong tình hình mới.
Cụ thể, Lai Châu tạm dừng các hoạt động không thiết yếu.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Lai Châu đang có chiều hướng phức tạp.
Khi ghi nhận 13 ca dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Trong đó có những trường hợp không rõ nguồn lây tại xã Bản Giang, huyện Tam Đường.
Nhiều người dân tại thành phố Lai Châu làm việc tại xã Bản Giang và có tiếp xúc với những trường hợp F0 trên.
Trước tình hình đó, chính quyền thành phố Lai Châu đã quyết định tạm dừng hoạt động một số dịch vụ không thiết yếu.
Trên địa bàn từ ngày 7 tháng 11 đến ngày 13 tháng 11.
Các đơn vị trường học trên địa bàn thành phố Lai Châu tạm thời cho học sinh nghỉ học tập trung.
Từ ngày 8 tháng 11 đến ngày 14 tháng 11 và chuyển sang hình thức dạy học trực tuyến.
An Giang nâng cấp độ dịch, tạm dừng hoạt động vận tải công cộng.
Trong 24 giờ qua, tỉnh An Giang phát hiện 427 trường hợp mắc COVID-19.
Nâng tổng số trường hợp mắc COVID-19 từ ngày 15 tháng 4 đến nay là 13.534 trường hợp.
Đánh giá tình hình dịch bệnh có chiều hướng phức tạp, tỉnh An Giang đã ban hành quyết định.
Áp dụng tạm thời các biện pháp hành chính ở cấp độ 3 trong phòng chống dịch covid mười chín.
bắt đầu từ ngày 8 tháng mười một.
Theo đó, tỉnh An Giang tạm dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa.
Tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh, dịch vụ không thiết yếu, có nguy cơ lây nhiễm cao.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống áp dụng hình thức bán hàng mang đi, không phục vụ tại chỗ.
Thực hiện xét nghiệm để kiểm tra, tầm soát đối với trường hợp có nguy cơ cao nhất là những trường hợp đi về.
Từ các tỉnh, thành phố có số ca mắc cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Và các địa bàn dịch thuộc cấp độ 4, vùng cách ly, phong tỏa.
Tỉnh An Giang yêu cầu người dân không ra đường trong khung giờ từ 20 h ngày hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Trước đó, ngày 22 tháng 10, An Giang công bố dịch ở cấp độ 2.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, số ca nhiễm liên tục tăng, hiện toàn tỉnh có 13.534 người nhiễm COVID-19.
Đồng Nai, ngày 7 tháng 11, tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 15 đến dưới 18 tuổi trong 3 ngày.
Ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết, ngày 7 tháng 11, tỉnh đã triển khai đồng loạt tiêm vaccine cho trẻ em.
Và dự kiến hoàn thành sau 3 ngày.
Cà Mau thành lập thêm cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 và trạm y tế lưu động.
Hiện toàn tỉnh Cà Mau có 2.688 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó riêng ngày 6 tháng 11 ghi nhận 140 ca mắc mới.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau Lâm Văn Bi yêu cầu ngành y tế tỉnh này nhanh chóng bổ sung, đầu tư trang thiết bị.
Để đảm bảo 200 giường bệnh điều trị COVID-19 tại Trung tâm Y tế Phú Tân, đồng thời bắt tay thực hiện ngay trạm y tế lưu động.
Toàn tỉnh khẩn trương làm cuộc thống kê nhanh điều kiện về nhà ở để tiến hành cách ly F0 tại gia đình ở những khu vực có đông F0.
Việc điều trị F tại nhà phải trên tinh thần tự nguyện của bệnh nhân. Thưa quý vị và các bạn.
Trong số các điểm nóng về dịch bệnh thời gian này, thì miền Tây đang là khu vực đang nhận được nhiều sự quan tâm với số ca mắc tăng kỷ lục.
Trong 7 ngày qua, tình hình dịch COVID-19 tại các tỉnh thành miền Tây tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca mắc mới tăng, xuất hiện nhiều ổ dịch ngoài cộng đồng.
Điều đó đã khiến các tỉnh thành miền Tây đang vừa phải nâng cao cấp độ dịch, vừa căng mình chuẩn bị năng lực điều trị F0 trên quy mô lớn.
Trên làn sóng dịch thứ tư, tỉnh Bạc Liêu ghi nhận 52 F0 là các công dân của Việt Nam về từ nước ngoài cách ly tại Bạc Liêu, không ghi nhận F0 trong cộng đồng.
Sau làn sóng dịch lần thứ tư bùng phát, ngày 28 tháng 5, Bạc Liêu ghi nhận F0 đầu tiên trong cộng đồng là một giáo viên bị lây nhiễm từ ổ dịch điểm nhóm Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Kể từ thời điểm này đến trước ngày 23 tháng 8, toàn tỉnh Bạc Liêu ghi nhận 93 F0 trong cộng đồng.
Trong đó, chủ yếu là người về từ các tỉnh đang có dịch, hầu hết đã được cách ly ngay sau khi về đến tỉnh.
Tuy nhiên, từ ngày 23 tháng 8 đến nay, số ca mắc mới ở Bạc Liêu tăng và đến nay lũy kế có số ca mắc là 5.260 ca.
Trong đó đã điều trị hồi phục 1.460 ca, đang theo dõi, điều trị 3.760 ca và số tử vong là 40 ca.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Bạc Liêu, dịch đang diễn biến phức tạp, nguy cơ bùng phát trở lại.
Và mới đây, tỉnh này phân loại cấp độ dịch ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao.
Mới nhất, Sở Chỉ huy phòng chống dịch thành phố Cần Thơ vừa đề xuất tăng cấp độ dịch ở thành phố này lên cấp độ 3, hiện ở cấp độ 2.
Trong đó có 4 quận cấp độ 3 và 5 quận, huyện cấp độ 2, cấp độ xã có 16 đơn vị cấp độ 1, 45 đơn vị cấp độ 2, 14 đơn vị cấp độ 3 và 8 đơn vị cấp độ 4.
Theo đánh giá, thành phố Cần Thơ với vai trò là trung tâm y tế, văn hóa, y tế của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Khi chuyển sang trạng thái bình thường mới, đã tiếp nhận nhiều người dân từ các tỉnh thành đến công tác, khám chữa bệnh.
Từ ngày 22 tháng 10 đến nay, số lượng F ghi nhận mỗi ngày tăng mạnh.
Cạnh đó, thành phố Cần Thơ liên tục ghi nhận ổ dịch mới tại một số hẻm, khu vực đông dân cư, bệnh viện, công ty.
Và đã phát sinh một số ổ dịch lớn trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Cụ thể, đó là các ổ dịch trong cộng đồng dân cư gồm các khu vực, phường của quận Ninh Kiều, Thốt Nốt, Ô Môn, huyện Thới Lai.
Trong trường đại học có khoa thủy sản trường Đại học Cần Thơ với 13 f.
Còn trong các cơ sở sản xuất kinh doanh gồm công ty thủy sản CVN, khu công nghiệp Thốt Nốt với 52 F.
Công ty thủy sản BD, khu công nghiệp Trà Nóc 2 có 684 F tại 7 trên 9 quận huyện, trừ quận Cái Răng và huyện Vĩnh Thạnh.
Công ty NM, khu công nghiệp Trà Nóc 1 có 15 F, công ty KLP, khu công nghiệp Trà Nóc 1 có 4.
Trước đó, Hậu Giang cũng công bố phân loại cấp độ dịch đối với 75 xã, phường, thị trấn và trên địa bàn tỉnh.
Qua đó, trên địa bàn tỉnh không còn xã vùng xanh, cấp độ 1 mà thấp nhất là cấp độ 2 với 63 xã, phường, thị trấn.
Cấp độ 3 nguy cơ cao là 3 xã, phường, thị trấn và vùng đỏ nguy cơ rất cao là 9 xã, phường, thị trấn.
Đáng chú ý, ngoài trừ huyện Long Mỹ không có xã nguy cơ rất cao.
Còn lại, 7 huyện thị và thành phố trên địa bàn tỉnh đều có xã, phường, thị trấn rơi vào nguy cơ rất cao.
Trong đó, điểm nóng là các huyện Châu Thành A, Phụng Hiệp và Vị Thủy.
Tỉnh Hậu Giang cũng điều chỉnh các biện pháp chống dịch khi hạn chế người dân ra đường sau 21 giờ hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau.
Các hàng quán ăn uống không bán tại chỗ mà chỉ bán mang về.
Còn ở Cà Mau, từ ngày 6 tháng 11, toàn tỉnh có 9 xã thị trấn.
Vùng đỏ cấp độ 4 và 27 xã phường thị trấn vùng cam.
Còn lại 65 xã, phường, thị trấn của các huyện, thành phố Cà Mau thuộc vùng vàng cấp độ 2.
Lãnh đạo tỉnh Cà Mau chỉ đạo đối với xã, phường, thị trấn có nguy cơ cao, cấp độ 4.
Thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện ra soát ra quyết định cách ly, phong tỏa nghiêm ngặt tòa xã.
Ở xã cấp độ 3 thì tùy theo mức độ nguy cơ, địa điểm địa hình, địa bàn dân cư.
Xem xét xác lập vùng cách ly, phong tỏa trên tinh thần không được chạy theo.
Mức độ lây lan mà phải bao vây khống chế dịch.
Chuyển sang thông tin về tình hình dịch bệnh thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây trên địa bàn xã Xuân Thới Thượng và xã Bà Điểm thuộc huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Đã liên tiếp xuất hiện 9 ổ dịch COVID-19 mới.
Ngành y tế đang tập trung nguồn lực để sớm khống chế các ổ dịch.
Ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Ngay sau khi xuất hiện các chùm ca bệnh được ghi nhận tại địa bàn hai xã trên.
Trong tuần đầu của tháng 11 năm 2021, Sở Y tế tp hcm đã yêu cầu các đơn vị liên quan.
Khẩn trương vào cuộc thực hiện các biện pháp dập dịch.
Đến ngày 7 tháng 11, kết quả lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho 729 người dân.
Đã phát hiện 81 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Để chủ động hỗ trợ địa phương sớm kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Sở Y tế phối hợp với Cục Quân y, Bộ Quốc phòng điều động 15 trạm y tế lưu động.
Từ quận Bình Tân đến tăng cường cho huyện Hóc Môn.
Bên cạnh đó, Sở Y tế đề nghị Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Trung ương Huế.
Và Bệnh viện Giã chiến số 14 tăng cường hội trần và hỗ trợ tiếp nhận.
Các trường hợp F nặng cho bệnh viện Hóc Môn.
Theo quy trình mới được áp dụng, các F0 khi được phát hiện, nếu đủ điều kiện.
Sẽ được cách ly tại nhà và được trạm y tế cấp phát thuốc điều trị theo quy định.
Quá trình quản lý, điều tra và đánh giá lại ổ dịch đã được thực hiện sau mỗi 3 ngày.
Nhằm phát hiện sớm tất cả các f mới để đưa vào quản lý.
Và quyết định việc mở rộng hoặc thu hẹp phạm vi ổ dịch.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm, sau hơn một tháng triển khai.
Kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và từng bước phục hồi.
phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tp hcm.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố cơ bản đã được kiểm soát.
Đến ngày 7 tháng 11, toàn thành phố đã có 14 quận huyện đạt tiêu chí vùng xanh.
Cấp độ 1, nguy cơ thấp, còn 8 quận huyện trong vùng vàng, cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Trên bản đồ COVID-19. Đánh giá chung toàn thành phố đang ở vùng vàng.
Thuộc cấp độ trung bình của dịch COVID-19.
Số liệu từ Cổng thông tin COVID-19 tp hcm ngày 7 tháng 11 cho thấy.
Trung bình mỗi ngày tại tp hcm đã ghi nhận từ 900 đến 1.000 ca bệnh mới.
Hiện các bệnh viện trên địa bàn đang điều trị cho hơn 11 bệnh nhân.
Hơn 31 f đang cách ly, điều trị tại nhà.
Số ca mắc mới bệnh phải nhập viện đang cao hơn số ca được điều trị khỏi, xuất viện mỗi ngày.
Một thông tin đang rất được chú ý liên quan đến tình hình dịch bệnh tại tỉnh Bình Thuận.
Trước đó, trước tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố đang diễn biến hết sức phức tạp.
Ubnd tp Phan Thiết ban hành quy định bắt đầu từ ngày 7 tháng.
Người dân trên địa bàn thành phố không đi ra khỏi nhà từ 19 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Những trường hợp được ra đường buổi tối gồm cấp cứu, cứu hỏa, lực lượng phòng chống dịch, an ninh trật tự.
Nhân viên vệ sinh môi trường, điện, nước, hệ thống thông tin và hạ tầng kỹ thuật.
Xe vận chuyển hàng hóa thiết yếu, tiểu thương chợ đầu mối và trường hợp đặc biệt.
Sáng ngày 7 tháng 11, 12 chốt kiểm soát dịch ở các cửa ngõ thành phố Phan Thiết được thiết lập trở lại.
Các hoạt động vận tải hành khách đường bộ đi và đến Phan Thiết sẽ tạm dừng từ ngày mai.
Ngoài ra, từ 0 giờ ngày 8 tháng 11, tất cả hoạt động kinh tế xã hội ở Phan Thiết hoạt động theo cấp độ 4, vùng đỏ.
Những ngày gần đây, ca nhiễm.
Ở Phan Thiết liên tục tăng cao, mỗi ngày ghi nhận hơn 100 ca nhiễm.
Ngày năm tháng 11, số ca mới tăng kỷ lục với 209 ca.
Cũng liên quan đến dịch bệnh, thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh không còn địa phương ở cấp độ 4 là nguy cơ rất cao.
Tuy nhiên tại Hà Nam thì tình hình dịch COVID-19 đã diễn biến phức tạp với hai đơn vị cấp xã ở vùng nguy cơ cao.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Ninh, hiện trên địa bàn tỉnh không còn địa phương ở cấp độ 4.
Tương đương với màu đỏ, nguy cơ rất cao.
Cụ thể, tỉnh Bắc Ninh hiện có 82 trên 126 xã, phường, thị trấn ở cấp độ 1, tương đương với màu xanh, nguy cơ thấp, bình thường mới. 35.
Xã phường ở cấp độ 2, tương đương với màu vàng, nguy cơ trung bình.
Xã phường ở cấp độ 3, tương đương màu cam, nguy cơ cao, gồm phường Vân Dương, Vạn An, Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh.
Xã Bằng An, Mộ Đạo, Phương Liễu, Yên Giả, huyện Quế Võ và các xã.
Giang Sơn, Lãng Ngâm, huyện Gia Bình.
Tính đến ngày 7 tháng 11, thì Bắc Ninh đã tiêm được trên 1,6 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho người dân trên 18 tuổi.
Công nhân trong và ngoài khu công nghiệp.
Đến nay, tỷ lệ người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một mũi vaccine là chín mươi năm.
Hiện địa phương đã ban hành kế hoạch triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 3 đến 17 tuổi.
Còn tại Hà Nam, mới đây, Sở Y tế tỉnh đã có thông báo số 29.
Về việc đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Theo thông báo này, cấp tỉnh và cấp huyện không đánh giá cấp độ dịch COVID-19.
Chỉ đánh giá cấp độ dịch COVID-19 ở đơn vị cấp xã, cập nhật đến 12 giờ ngày bảy tháng 11.
Đối với cấp độ dịch COVID-19 ở cấp xã trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Phường Lương Khánh Thiện và xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý ở cấp độ 3, màu cam, nguy cơ cao.
7 xã, phường, thị trấn ở cấp độ 2, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Gồm các phường Hai Bà Trưng.
Thanh Châu, Minh Khai, Thanh Tuyền và xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý.
Thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm và xã Trung Lương, huyện Bình Lục.
100 xã phường thị trấn còn lại ở cấp độ 1, màu xanh, bình thường mới.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Vẫn đang diễn biến phức tạp khi phát hiện nhiều ca mắc tại cộng đồng và lấy mẫu sàng lọc tại sở y tế.
Tại Bắc Giang, theo thông tin mới nhất từ Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ngày bảy tháng 11, trên địa bàn tỉnh ghi nhận 70 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó chùm ca bệnh liên quan tại huyện Yên Thế có 34 ca F.
Trong đó có 19 trường hợp đã được cách ly trước đó và 15 trường hợp phát hiện qua khám sàng lọc và trong vùng phong tỏa.
Đáng chú ý, trong ngày 7 tháng 11, tỉnh Bắc Giang qua xét nghiệm tầm soát đã phát hiện một ca F0 ngoài cộng đồng tại huyện Lục Ngạn.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra yếu tố dịch tễ.
Như vậy, từ ngày 26 tháng 10 năm 2021 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã ghi nhận 339 ca f.
Hiện tỉnh còn 52 F đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
F điều trị tại bệnh viện giã chiến số 2.
Các bệnh nhân còn lại đang chờ để được đưa đến các cơ sở y tế điều trị.
Theo nhận định của Sở Y tế Bắc Giang, hiện tại chùm ca bệnh ở thôn Hạ, xã Thượng Lan, huyện Việt Yên.
Cơ bản đã được kiểm soát, chưa ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng trong 9 ngày liên tục.
Tuy nhiên, còn ba chùm ca bệnh tại các huyện Yên Thế, Lạng Giang.
Và Tân Yên đang có diễn biến phức tạp.
Các chùm ca bệnh này liên quan đến nhiều xã, thị trấn khác nhau.
Nhiều ngành nghề có lịch trình di chuyển và tiếp xúc nhiều như công nhân, lái xe, học sinh.
Cán bộ, viên chức, cán bộ y tế, kinh doanh, nhân viên quán bar.
Do vậy, dự báo trong những ngày tới, tiếp tục xuất hiện 30 đến 40 F0 trên một ngày.
Liên quan đến các chùm ca bệnh là F1, F2 đã được cách ly.
Người dân tại khu vực đã phong tỏa trên địa bàn.
Có thể xuất hiện thêm F ngoài cộng đồng.
Do vậy, mỗi người dân cần nâng cao ý thức, tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Thực hiện thông điệp 5K và khai báo y tế đầy đủ, trung thực.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Chủ tịch Ban nhân dân huyện Tân Yên, Bắc Giang đã ra quyết định thiết lập phong tỏa.
Cách ly y tế toàn bộ xã Phúc Hòa để thực hiện công tác phòng chống dịch.
Thời gian bắt đầu từ 16 h ngày bảy.
Tính đến hiện tại, xã Phúc Hòa có 12 trường hợp F0 ở thôn Đồng Lễ.
Xin được chuyển sang một thông tin về tỉnh Nam Định.
Theo đó, trong ngày 7 tháng 11, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận 30 ca cộng đồng.
Trên tổng số 45 ca mắc ghi nhận trong ngày.
Diễn biến phức tạp của dịch khiến tỉnh này buộc phải đưa ra các giải pháp.
Nâng cao mức độ phòng chống dịch.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định Phạm Đình Nghị đã yêu cầu.
Ban nhân dân các huyện, thành phố tập trung mọi nguồn lực, quyết liệt thực hiện.
Các biện pháp khoanh vùng, dập dịch, đảm bảo nhanh, gọn, truy vết thần tốc.
Xét nghiệm diện rộng, nhanh chóng bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Tăng cường quản lý người đi đến, về từ vùng dịch.
Ubnd tỉnh Nam Định thực hiện phân bổ 117 liều vaccine Pfizer.
Và 150 liều vaccine AstraZeneca cho các huyện, thành phố.
Chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định thực hiện đề án cấp cứu.
Hồi sức tích cực, điều trị người bệnh covid mười chín nặng.
Bệnh viện Phổi và Trung tâm Y tế tp Nam Định.
Thực hiện thiết lập cơ sở thu dung, điều trị bệnh nhân COVID-19 mức độ nhẹ.
Cùng đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định yêu cầu các ngành, các huyện.
Thành phố, đặc biệt là cấp xã, tăng cường mức độ chống dịch tại tỉnh này.
Bằng thực hiện 4 biện pháp cốt lõi trong phòng chống dịch.
Quản lý chặt chẽ các trường hợp cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Không để dịch lây lan trong khu cách ly và cộng đồng.
Mỗi huyện thành lập một cơ sở thu dung, điều trị f không triệu chứng, bệnh nhân nhẹ.
Thành lập ít nhất một trạm y tế lưu động, sẵn sàng hoạt động, đẩy mạnh tiêm vaccine.
Phấn đấu phủ mũi một toàn dân trong năm 2021.
Đặc biệt, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã yêu cầu triển khai các biện pháp cấp bách.
Trong phòng chống dịch.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 8 tháng 11, tạm dừng hoạt động của quán cà phê.
Giải khát trên địa bàn toàn tỉnh. Hàng ăn phục vụ không quá 20 người cùng thời điểm.
Từ 21 h đến 5 h sáng dừng kinh doanh. Khuyến cáo người dân không ra đường.
Từ 22 giờ đến 5 giờ sáng.
Công an tỉnh chỉ đạo lực lượng công an tăng cường kiểm soát các trường hợp từ nơi khác.
Về địa phương, nhất là vùng đỏ, vùng cam, yêu cầu thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Theo quy định, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Thưa quý vị.
Hôm nay mùng 8 tháng 11, ngày đầu tiên sau kỳ nghỉ dài, 3.800 học sinh huyện Ba Vì.
Trở lại trường học.
Trước đó ngày 6 tháng 11, UBND tp Hà Nội chấp nhận kiến nghị của các huyện.
Thị xã về việc tạm dừng cho học sinh đến trường vào ngày 8 tháng 11.
Riêng học sinh của một số lớp ở Ba Vì được đi học trực tiếp.
Theo quyết định mới của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, học sinh các lớp 5, lớp 6, lớp 9, lớp 10 và 12.
Tại Ba Vì sẽ được trở lại trường vào ngày 8 tháng 11.
Học sinh các lớp còn lại của Ba Vì, học sinh các quận, huyện, thị xã khác của Hà Nội.
Vẫn tiếp tục học trực tuyến qua truyền hình.
Học sinh mầm non toàn thành phố vẫn nghỉ tại nhà.
Đại diện lãnh đạo phòng giáo dục và.
Đào tạo huyện Ba Vì cho biết, phòng đã chỉ đạo các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Tiến hành giả soát, chuẩn bị đầy đủ các điều kiện về cơ sở vật chất.
Để sẵn sàng đón học sinh lớp 9 trở lại trường.
Theo đó, trong ngày 7 tháng 11, Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì đã tổ chức diễn tập các tình huống đón học sinh.
Với sự tham gia của lãnh đạo các xã, thị trấn, ban giám hiệu, giáo viên, nhân viên của các nhà trường.
Các cơ sở giáo dục diễn tập lần lượt về công tác chuẩn bị trước khi học sinh đến trường.
Đón và hướng dẫn các em khi đến cổng trường, xếp xe, hướng dẫn vào lớp học theo phân luồng.
Đảm bảo giãn cách, đón học trò tại cửa phòng học, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Nhà trường xử lý các tình huống khi học sinh có dấu hiệu ho, sốt, khó thở.
Sẵn sàng phương án xử lý khi có trường hợp F, F1, F2 trong lớp.
Hướng dẫn các em những công việc cần thiết, cần làm cuối buổi học, phân luồng ra về, đảm bảo giãn cách.
Các trường trên địa bàn đã đảm bảo các tiêu chí các trường học an toàn.
Sẵn sàng các điều kiện cần thiết để đón học sinh trở lại trường học. Kính thưa quý vị và các bạn, thời gian này nhiều tỉnh thành đang cố gắng để quay lại ổn định với trạng thái mới, phục hồi kinh tế sản xuất. Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường khi số ca lây nhiễm cho cộng đồng đang ngày càng tăng cao. Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình và cộng đồng thì mỗi người dân cần.
Nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh, thực hiện đúng đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế và đừng quên cập nhật tin tức về tình hình dịch bệnh trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.